Hàng loạt phương tiện xe buýt mới chất lượng cao chạy tuyến nội đô Hà Nội đã chính thức đi vào hoạt động.
Chúng ta không khó để nhận diện được những chiếc xe này.
Xe được sơn màu xanh nước biển, mang hình cánh chim bồ câu cách điệu, gắn biểu tượng Khuê Văn Các.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, những chiếc xe buýt này cũng góp phần xây dựng cho môi trường đô thị thêm xanh, sạch, đẹp.
Xe sàn bán thấp, tiêu chuẩn khí thải Euro 4, hệ thống cabin độc lập cho lái xe, wifi miễn phí.
Lắp đặt 4 bảng thông tin điện tử LED hiện đại, hiển thị lộ trình hệ thống GPS.
Được nâng cấp kết nối tự động thông báo điểm dừng đỗ theo hướng thuận tiện, thân thiện với môi trường và hành khách.
Đó là những tiện ích của xe buýt mới, hiện đại.
Chiếc xe buýt chất lượng cao mới được đưa vào khai thác với nhận dạng thương hiệu là màu xanh nước biển, biểu trưng cho thành phố vì hòa bình.

Chúng ta đang phấn đấu cho một cái đất nước mà xanh sạch đẹp, cho nên cái màu xanh nó phù hợp với cái tầm nhìn cũng cái là cái tâm tư của cái người ngồi trên xe buýt và lên xe buýt, nó thấy hòa nhã mát mẻ.
Theo Tổng Công ty Vận tải Hà Nội, đến thời điểm này, thành phố đã thay thế được 500 phương tiện chất lượng cao, đem lại sự tiện nghi, thuận tiện cho hành khách.
Nâng cao chất lượng dịch vụ loại hình vận tải hành khách công cộng.
Tiến tới giảm dần phương tiện cá nhân vào nội đô, giảm ùn tắc giao.

Vi phạm về thái độ phục vụ, vi phạm doanh thu, chất lượng phương tiện, giám sát chặt chẽ thực hiện kỷ luật chạy xe như giờ xe xuất bến, về bến, dừng đỗ, tốc độ chạy xe, thực hiện đúng lộ trình.